Dựa trên thiết kế của nhà thuyền Hà Lan cổ, chúng có thể sống trên cạn khi nước rút và nổi trên nước khi lũ về.
Nhiều căn nhà như vậy đã được xây dựng tại những khu vực thường xuyên ngập lụt ở đất nước Hà Lan.
Trong 10 năm qua, chúng tôi đã có rất nhiều kiến thức về các công trình nổi, đảo nổi, nhà nổi hay căn hộ nổi.
Và nếu bạn có thể sử dụng chính xác những kiến thức này, chúng ta có thể đạt được mục đích cải thiện môi trường sống tại những khu vực này.
Câu trả lời của người Hà Lan không phải là chống chọi với làn nước dữ.
Mỗi lúc một khác, mà là chung sống với nó, tạo ra những kế hoạch có thể có được lợi ích lâu dài.
Một kế hoạch dài kỳ dường như luôn luôn hiệu quả.
Ví dụ điển hình nhất mà ta thấy là hệ thống xử lý và quản lý ngập lụt tại đất nước Hà Lan.
Quy hoạch thành phố trong tương lai phải tính đến những thực tế và những nhân tố định hình các đô thị trong thế kỷ 21. than the national average. When urban housing and
Đó là những thách thức về môi trường như biến đổi khí hậu và sự phụ thuộc quá mức vào các phương tiện giao thông.
Chạy bằng nhiên liệu hóa thạch.
Những thách thức về nhân khẩu của quá trình đô thị hóa nhanh. With more people living in
Sự phát triển tràn lan của các đô thị nhỏ và vừa.
Tỷ lệ thanh thiếu niên ở các đô thị của các nước đang phát triển tăng cao.
Cũng như sự co lại của các đô thị tại các nước phát triển cùng với số người già và các thành phần đa văn hóa tăng.
Cũng theo ông Rob Arthur, giám đốc phụ trách Ban Quản trị công và Phát triển lãnh thổ thuộc Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD.
Để việc quy hoạch đô thị hiệu quả hơn.
Các nước cần phải phát triển các chiến lược phát triển đô thị quốc gia một cách toàn diện.